Tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ cùng với việc lo nhà thì phải lo cho người dân sống trong nhà đó bằng cách nào, đi liền với đó là ruộng đất nông nghiệp, lâm nghiệp để giải quyết cuộc sống ổn định ra sao, người dân sống ở đó đi lại bằng cách nào.
Và khi người dân di rời như vậy thì con em họ học hành và chữa bệnh thế nào?
Thủ tướng yêu cầu các địa phương phải quan tâm, rà soát đúng đối tượng, chính xác, phải kịp thời làm ngay, đảm bảo trước mắt và lâu dài, ổn định đời sống cho nhân dân.
Xin nói là việc này giao cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện, phải làm gấp, làm ngay, làm kịp thời, làm chính xác.
Và chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu tiền đến dân, yêu cầu làm đồng bộ.
Đồng bộ đây là cái gì? Tức là anh làm nhà, anh nghĩ là điện người ta dùng sử dụng bằng cách nào?
Bê tông bao nhiêu.
Đường bê tông có đoạn đi vào bao nhiêu?
Trong cái xe ghép này.
Và người ta uống nước nào, nước giếng nước ở đâu.
Vân vân, chứ không phải là chỉ là một mặt ý như thế.
Cùng với việc giải quyết cấp bách, trước mắt cũng cần có quy hoạch, cảnh báo khu vực nguy hiểm, khu vực trượt đất, hệ thống báo lũ.
Về mức hỗ trợ, Thủ tướng nêu rõ đây là hỗ trợ đột xuất.
Do vậy, trên tinh thần là phải công bằng, minh bạch, kịp thời, đi liền với chống tham nhũng và thất thoát.
Thủ tướng yêu cầu không được để người dân sống dưới chân núi. Kinh nghiệm của tôi thì tôi thấy là không được để dân sống dưới chân núi.

Về mức hỗ trợ, Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất mức phù hợp giữa hỗ trợ nhà ở và hạ tầng.
Trên tinh thần công bằng minh bạch, sớm trình Thủ tướng quyết định.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẩn trương trình Thủ tướng dự án tổng thể di rời dân cư khẩn cấp ra khỏi vùng thiên tai, có phân kỳ đầu tư.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Bộ Tài chính đề xuất vốn dự phòng trong đầu tư trung hạn để bố trí vốn khẩn cấp cho các khu vực cần di rời theo dự án.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì, phối hợp với các địa phương lập bản đồ phân vùng rủi ro thiên tai, lũ quét, sạt lở đất.
Bộ Xây dựng phối hợp với các địa phương, các bộ ngành tiến hành rà soát quy hoạch các khu dân cư.
Thưa quý vị, sau một năm đi vào hoạt động, Tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng đã chủ động nghiên cứu.
Tư vấn cho Thủ tướng về quan điểm chính sách chỉ đạo điều hành kinh tế, giải pháp thực hiện.
Tham gia ý kiến vào các vấn đề văn bản chính sách được Thủ tướng và các phó thủ tướng giao.
Chủ động phối hợp với các bộ ngành, cơ quan nghiên cứu, nhà khoa học tham gia công tác truyền thông.
Chia sẻ thông tin, thông điệp chính sách, tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Đây là báo cáo của Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng tại buổi làm việc với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào chiều nay.
Các đề xuất của tổ tư vấn về cơ bản là.
Đúng hướng, phù hợp với bối cảnh và tình hình kinh tế của đất nước.
Trong đó, không ít các đề xuất về quan điểm chính sách và giải pháp cụ thể được ghi nhận.
Đã và đang trở thành quan điểm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và được triển khai thực hiện.
Nhiều số liệu phân tích, định lượng của tổ tư vấn đã được ghi nhận và giúp Thủ tướng Chính phủ.
Có thêm thông tin sử dụng tại các diễn đàn kinh tế, thông qua các buổi làm việc với các bộ.
Ngành địa phương và trao đổi thảo luận với các tổ chức tài chính quốc tế.
Các nhà khoa học tại các buổi tọa đàm và hội thảo.
Tổ cung cấp thông tin về diễn biến tích cực của nền kinh tế, góp phần tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Tuy nhiên, nhiều khuyến nghị chính sách của tổ tư vấn chưa trở thành chính sách của chính phủ.
Tổ chức triển khai khuyến nghị chính sách của tổ khi đã được Thủ tướng chấp nhận còn chậm.

cũng như đưa ra các ý kiến nghiên cứu đánh giá về chiến tranh thương mại trên thế giới hiện nay
Thủ tướng yêu cầu tại buổi họp, các thành viên cần thảo luận để làm rõ hơn những hạn chế của tổ tư vấn hiện nay, cũng như đưa ra các ý kiến, nghiên cứu đánh giá về chiến tranh thương mại trên thế giới hiện nay.
Ảnh hưởng tác động đến kinh tế của Việt Nam như thế nào, nhằm tìm ra phương hướng và tránh được vòng xoáy của cuộc chiến tranh thương mại này.
Các thành viên cũng cần đưa ra ý kiến để phát triển và ổn định kinh tế vĩ mô, phát triển thị trường vốn.
Sáng nay, lễ khai mạc giải vô địch thế giới võ cổ truyền Việt Nam lần thứ hai đã được tổ chức tại Hà Nội.
Sự kiện nhằm thúc đẩy phong trào luyện võ cổ truyền ở Việt Nam cũng như là nhiều nước trên thế giới.
Tham dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đại diện lãnh đạo.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tổng cục Thể thao, Liên đoàn Võ thuật cổ truyền Việt Nam và thế giới.
Giải năm nay có sự góp mặt của 54 đoàn đến từ 29 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đều là những nơi có phong trào tập luyện võ Việt Nam rất mạnh mẽ. Tôi cũng rất là hy vọng rằng sau cái giải này thì sự hấp dẫn và sức lan tỏa của cái môn võ thuật cổ truyền Việt Nam sẽ còn vang xa hơn nữa và sẽ còn nhiều đất nước ở trên thế giới tham gia tập luyện môn võ cổ truyền Việt Nam.
Đây là hoạt động thi đấu biểu diễn có ý nghĩa quan trọng, tạo điều kiện cho các liên đoàn võ cổ truyền Việt Nam ở các nước.
Và Liên đoàn Võ cổ truyền tại Việt Nam có điều kiện giao lưu học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm để cùng phát triển hơn nữa võ Việt Nam ở khắp Nam Châu.
Các vận động viên sẽ tranh tài ở các nội dung thi đấu gồm thi đấu đối kháng, thi đấu bài quy định, thi đấu tự chọn.
Đối luyện tập thể của môn phái và biểu diễn võ dưỡng sinh. Giải đấu chính thức diễn ra từ 22 đến 26 tháng 8.
Chiều nay đã diễn ra họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao. Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Nguyễn Phương Trà.
Đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về những vấn đề sẽ được đưa ra thảo luận và những cơ hội thúc đẩy hợp tác phát triển đối với Việt Nam.
Tại Hội thảo Ấn Độ Dương lần thứ ba sắp diễn ra, Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Nguyễn Phương Trà cho biết.
Hội thảo sẽ thảo luận các vấn đề về kinh tế, thương mại, an ninh tại khu vực Ấn Độ Dương và khu vực châu Á, Thái Bình Dương.
Tham dự hội thảo này, Việt Nam sẽ thúc đẩy thảo luận các nội dung hợp tác trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Nâng cao vai trò trung tâm của ASEAN, đóng góp cho hòa bình, ổn định và phát triển trên thế giới.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam, danh nhân văn hóa thế giới. Trong kho tàng di sản mà người để lại.
Những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phòng chống tham nhũng, lãng phí để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng.
Giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác về chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý, những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20 h thứ tư ngày 29 tháng 8 năm 2018 từ Nhà hát lớn Hà Nội, phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân và các kênh truyền hình trung ương.
họ giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật nhớ lời bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của bác hồ kính yêu
chương trình nghệ thuật nhớ lời bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của bác hồ kính yêu
chương trình nghệ thuật nhớ lời bác hồ kính yêu

Vẫn còn nhiều phụ huynh chưa mua đủ sách giáo khoa cần thiết cho con em mình.
Nhiều phụ huynh phải chấp nhận mua sách từ chợ đen với giá đội lên gấp nhiều lần so với giá bìa.
Thưa quý vị, mặc dù cơn bão số 4 đã đi qua, nhưng hậu quả do nó để lại vẫn hết sức nặng nề, đặc biệt là tại các tuyến giao thông thuộc các huyện phía Tây tỉnh Nghệ An.
Hàng trăm điểm sạt lở, hàng nghìn mét khối đất đá đổ sập xuống, cầu cống bị cuốn trôi, bị hư hỏng, khiến giao thông đi lại vô cùng khó khăn.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi những hình ảnh sau đây do nhóm phóng viên của chúng tôi gửi về từ tỉnh Nghệ An.
Đây là con đường nối liền các xã vùng biên giới Tà Cạ, Mường Tiếp, Mường Ải, Na Ngoi, Nậm Càn của huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Trước và sau cơn bão số 4, nhiều đoạn đường đã bị lũ cuốn trôi, hàng chục điểm bị sạt lở lớn.
Khiến đất đá tuôn xuống lấp mặt đường. Hiện những đoạn đường này vẫn tiếp tục bị sạt lở.
Bên cạnh đó, các tuyến đường liên bản liên xã nhiều nơi vẫn bị chia cắt.
Do ảnh hưởng của hai cơn bão số 3 và số 4, nhiều tuyến quốc lộ trên địa bàn miền núi tỉnh Nghệ An bị hư hỏng nặng, gây ách tắc giao thông. Cục Quản lý Đường 2 đã chỉ đạo công ty 495 huy động toàn bộ lực lượng xe máy, thiết bị lên để ứng cứu và đảm bảo giao thông bước 1. Thì tất cả là gồm có các hạt từ Con Cuông, Khe Bố, rồi Cửa Rào, Kỳ Sơn, tất cả các hạt huy động các cái lực lượng ra trực tiếp để đảm bảo giao thông ở trên tuyến cho đến ngày 21.
Các tuyến quốc lộ bị sạt lở và có nguy cơ gây nguy hiểm, các đơn vị quản lý đường bộ đang cùng phối hợp với các địa phương thường xuyên có mặt, túc trực cắm biển cảnh báo, dùng phương tiện máy móc giải tỏa các điểm sạt lở ách tắc.
Tuy nhiên, hiện tại các huyện vùng cao miền Tây Nghệ An, trong đó có ba huyện nghèo thuộc diện 30A.
Là Tương Dương, Kỳ Sơn, Quế Phong, vốn khó khăn về hạ tầng, đặc biệt là giao thông, thì nay lại càng khó khăn hơn.
Các địa phương này đã huy động tối đa sức người và phương tiện để khắc phục hậu quả, nhưng với số lượng đất đá khổng lồ, nguồn kinh phí lại hạn hẹp, địa hình vô cùng phức tạp nên rất cần sự quan tâm hỗ trợ từ cấp trên, kể cả trước mắt và lâu dài.

Trước những thông tin này, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo Nhà xuất bản Giáo dục phải thực hiện đồng bộ một số giải pháp, nhanh chóng, chủ động cung ứng bổ sung các đầu sách giáo khoa còn thiếu, đặc biệt là các sách dành cho lớp 1, lớp 6 và lớp 10 để phục vụ nhu cầu của học sinh dù ở địa bàn nào trước năm học mới.
Bên cạnh đó, nhà xuất bản cần dự trữ một số lượng sách giáo khoa nhất định tại các cửa hàng, siêu thị, đơn vị thành viên của nhà xuất bản giáo dục để sẵn sàng đáp ứng nhu cầu phát sinh về sách giáo khoa.
Tăng cường thêm nhiều đoàn giám sát việc phát hành sách giáo khoa tại các địa phương trong cả nước, đảm bảo sẽ không để xảy ra thiếu sách hay sốt sách.
Trước câu hỏi vì sao lại xảy ra tình trạng thiếu sách, đại diện nhà xuất bản Giáo dục đã có thông tin phản hồi.
Đến ngày 20 tháng 8 năm 2018 thì Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã phát hành được 108,8 triệu bản sách giáo khoa, đạt 100.
Kế hoạch và vượt 3% so với cùng kỳ.
Và cho đến thời điểm này thì có thể nói rằng cái việc phục vụ sách giáo khoa cho học sinh bước vào năm học mới đó đã tương đối đầy đủ, đồng bộ và kịp thời.
Tuy nhiên, năm nay như quý khán giả biết là có một cái sự tăng đột biến cái số lượng học sinh, đặc biệt là học sinh ở các lớp đầu cấp và ở các thành phố lớn, trong đó có Hà Nội.
Cho nên là nó đã dẫn đến cái hiện tượng thiếu sách giáo khoa tạm thời cục bộ ở một vài những điểm nhỏ.
Nguyên nhân thứ hai là năm nay một vài công ty sách thiết bị trường học địa phương trước cái thông tin là có thể năm tới là thay sách giáo khoa mới.
Cho nên là họ đã đặt cái số lượng sách giáo khoa thấp hơn so với thực tế vì lo ngại là tồn sách giáo khoa.

Nhà xuất bản Giáo dục sẽ khẩn trương cung ứng, bổ sung sách giáo khoa, phục vụ đầy đủ nhu cầu của học sinh trước ngày khai giảng, không để tình trạng sách giáo khoa tăng giá do khan hiếm.
Đây vẫn chỉ là lời hứa mà nhà xuất bản Giáo dục đã đưa ra.
Bởi cho đến thời điểm này, khi mà các trường đã bắt đầu chương trình năm học mới được cả tuần lễ.
Thế nhưng vẫn có những phụ huynh chạy đôn chạy đáo khắp nơi để tìm mua sách cho con.
Và cũng đã có những phụ huynh phải chấp nhận mua sách từ chợ đen với giá đội lên gấp nhiều lần so với giá bìa.
Con đã đi học được gần cả tuần nay mà anh Phạm Khắc Định cũng như nhiều phụ huynh khác.
Vẫn chạy đôn chạy đáo khắp các nhà sách, mong tìm mua đủ bộ sách giáo khoa lớp 1 cho con nhỏ, sách lớp 6 cho con lớn.
Nhưng ở đâu anh cũng nhận được lời hứa để lại số điện thoại, khi nào có sách, nhà sách sẽ liên lạc.
Hiện tại thì đây là hiệu sách thứ 5 mình đã đi để tìm sách để mua chuẩn bị cho cháu vào học lớp 1.
Thì hiện tại thứ năm rồi mà vẫn còn thiếu rất là nhiều đầu sách, phải khoảng gần một nửa trong số sách giáo khoa mà nhà trường yêu cầu.
Thế bây giờ là sách thứ năm rồi mà mình cũng đang rất là lo lắng là đang phải đi tìm.
Không biết tìm ở nhà hiệu sách nào nữa để có thể mua để hoàn thiện cái bộ sách giáo khoa cho các cháu.
Sách tiếng Anh này, rồi sách sinh học này và sách địa lý nữa.
Chị cũng đã đi tìm một số cửa hàng sách như ở Hoàng Quốc Việt.
Và cũng có hiệu sách rất là lớn và một số hiệu sách ở ngoài đường Phạm Văn Đồng nữa nhưng mà cũng không có.
Lý giải về tình trạng thiếu sách, đại diện một nhà sách ở Hà Nội cho biết.
Họ đã đặt hàng từ nhiều nguồn nhưng số lượng cung ứng không đầy đủ.
Không đáp ứng được nhu cầu mua sách giáo khoa của phụ huynh.
hiện tại thì cái sách giáo khoa đang thiếu và nhu cầu của anh hàng đang tăng
Đâm ra là với các cái chỗ mà nhà sách đang nhập hàng.
Sách giáo khoa về thì cũng đang làm việc các bên để liên tục đưa ra các đơn hàng.
Để các bên cố gắng cung cấp về đầy đủ.
Còn về cái lượng đơn, cái hàng về theo đơn thì nó cũng không được đầy đủ.
Đâm ra là mới xảy ra tình trạng thiếu như hiện nay.
Trong khi đó, ngay tại phố Lý Thường Kiệt, Hà Nội.
Khi các nhà sách đóng cửa thì cũng là lúc các đối tượng cò sách hoạt động nhộn nhịp.
Chỉ cần khách dừng xe là những cò sách ở đây đã nhanh chóng lao đến, chào mời, tiếp thị.
Với những đầu sách mà trên.
Thị trường đang khan hiếm, họ đã có ngay trong túi.
Hoặc chỉ cần gọi điện là có người nhà mang đến tận nơi.
Tuy nhiên, với mức giá đã được thổi lên gấp gần chục lần so với giá bìa.
Sau nhiều ngày tìm kiếm vất vả ở các cửa hàng sách không có.
Nhiều phụ huynh đành phải đến những nơi như thế này.
Bởi chỉ cần giao tiền là sẽ có ngay những cuốn sách còn thiếu.
Chính vì sự nhanh chóng và tiện lợi đó.
Nên nhiều phụ huynh đã chấp nhận.
Mức giá chênh lệch, thậm chí đến vô lý chỉ để mua đủ sách cho con.
Với các gia đình, việc học của con cái là quan trọng.
Nên dù bằng cách này hay cách khác.
Thì chắc chắn các bậc phụ huynh cũng sẽ cố gắng mua đủ sách giáo khoa cho con.
Nhưng phi lý ở chỗ những cuốn sách vốn được coi là pháp lệnh.
Là công cụ để các em học sinh tiếp cận với tri thức trong những năm học ở phổ thông.
Thì nay lại trở thành những công cụ.
Để người khác trục lợi.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Mỹ và Trung Quốc bắt đầu vòng đàm phán thương mại mới trong bối cảnh đợt áp thuế thứ hai.
Nhằm vào hàng hóa Trung Quốc trị giá 16 tỷ đô la của Mỹ trong ngày hôm nay.
Phát hiện trại nuôi rùa bất hợp pháp lớn nhất châu Âu.
Sáng nay, Mỹ và Trung Quốc đã bắt đầu vòng đàm phán mới.
kể từ ngày hôm nay sáng nay mỹ và trung quốc đã bắt đầu vòng đàm phán mới kể từ ngày hôm nay
Nhiên, trong khi đó, thì đợt áp thuế thứ hai nhằm vào 16 tỷ đô la.
Mỹ hàng hóa Trung Quốc nhập khẩu vào Mỹ cũng đã chính thức có hiệu lực.
Cuộc đàm phán có sự tham dự của giới chức thương mại cấp cao hai nước.
Diễn ra trong 2 ngày 22 và 23 tháng 8.
Cuộc đàm phán thương mại Mỹ-Trung diễn ra trong thời điểm.
Đợt áp thuế thứ hai từ Mỹ nhằm vào hàng hóa Trung Quốc.
có trị giá mười sáu tỷ đô la mỹ có hiệu lực từ mười một giờ
có trị giá mười sáu tỷ đô la mỹ có hiệu lực từ mười một giờ chưa ngày hôm nay
Ngày hôm nay theo giờ Việt Nam.
Tuy nhiên, Bộ Tài chính Mỹ không cho biết nội dung chi tiết của cuộc đàm phán.
Tương tự, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết.
Nước này không muốn có những thông tin đồn đoán không chính xác.
Tại thời điểm đàm phán thương mại đang diễn ra.
Chúng tôi hy vọng những cuộc đàm phán có thể đem đến kết quả tốt đẹp.
Chấp nhận được với cả hai phía, đem đến lợi ích với cộng đồng doanh nghiệp.
Và người tiêu dùng của cả hai nước.
Với việc đàm phán vẫn đang diễn ra, chúng tôi cho rằng đây không phải là thời điểm thích hợp.
Để công bố các chi tiết liên quan.
Trong khi đó, hơn 300 công ty và hiệp hội ngành công nghiệp Mỹ.
Hiện đang tham dự phiên điều trần công khai về thuế quan.
Tiếp tục bày tỏ quan điểm phản đối các mức thuế bổ sung.
mà Văn phòng đại diện Thương mại Hoa Kỳ đã đề xuất.
Áp đặt lên hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc trị giá 200 tỷ đô la Mỹ.
Tôi nghĩ rằng việc áp thuế bổ sung lên hàng hóa Trung Quốc.
Là một quyết định có phần vội vàng của chính phủ Mỹ.
Nó khiến các doanh nghiệp bị cuốn vào một cuộc chiến kinh tế.
Nơi hai bên liên tiếp đưa ra các đòn trừng phạt lẫn nhau.
Sự phản đối gây gắt còn đến từ các công ty kinh doanh sản phẩm tiêu dùng.
Michael Kersey, công ty có nhập khẩu nhiều bộ phận khác nhau.
Để sản xuất hàng tiêu dùng cho biết.
Việc Tổng thống Donald Trump tăng thuế.
Với mục đích đem về nhiều việc làm trong lĩnh vực sản xuất hơn.
Cho nước Mỹ là không khả thi.
Chúng tôi đang trong giai đoạn chuyển sự tập trung vào ngành dịch vụ hậu cần.
Và thiết kế sản phẩm cũng như dịch vụ khách hàng.
Những công việc này có mức lương cao hơn, thu hút người lao động.
Thật vô nghĩa khi cố gắng đảo ngược quá trình này.
Hồi tháng 5, văn bản 8 điểm mà chính phủ Mỹ đưa ra.
Bao hàm quá nhiều vấn đề rộng lớn.
Mà phải mất nhiều năm mới đàm phán xong.
Bằng cách đặt trọng tâm lên những nhu cầu thực sự của nền công nghiệp Mỹ.
Tôi hy vọng những nhà đàm phán có thể thu hẹp lại.
Những vấn đề họ đang đặt ra với Trung Quốc.
Xuống một mức độ hợp lý.
Và rất mong cuộc đàm phán sẽ tìm ra giải pháp cho cả hai bên.
Hồi tháng 5, Mỹ yêu cầu đến năm 2020.
Thâm hụt thương mại của Mỹ với Trung Quốc.
Sẽ giảm 200 tỷ đô la Mỹ so với hiện tại.
Năm ngoái là 375 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời Trung Quốc phải chấm dứt các chính sách phát triển công nghiệp.
Mà Mỹ cho là vi phạm quy tắc thương mại quốc tế.
Hôm qua, lực lượng cảnh sát Tây Ban Nha thông báo.
Đã phát hiện và phá rỡ một trại nuôi rùa trái phép lớn nhất châu Âu.
Theo đó, thì hàng nghìn cá thể rùa đã bị thu giữ.
Trong đó có nhiều loài nằm trong danh sách đỏ.
Có nguy cơ bị tuyệt chủng.
Cảnh sát Tây Ban Nha đã phát hiện.
Trại nuôi rùa quy mô lớn theo kiểu công nghiệp.
Trại này nằm gần thị trấn Lukmayo, phía nam đảo Maoka.
Nhà chức trách đánh giá đây là trang trại nuôi rùa.
Bất hợp pháp lớn nhất châu Âu.
Cảnh sát đã thu giữ hơn 1.100 cá thể rùa nước và rùa cạn.
Thuộc 62 loài khác nhau.
Trong đó có 14 loài có nguy cơ tuyệt chủng như rùa ao Việt Nam.
Rùa cổ đỏ Trung Quốc cùng 750 trứng rùa.
Các cá thể rùa này được nuôi để lấy thịt, da và mai.
Cảnh sát Tây Ban Nha đã bắt hai công dân Đức tình nghi điều hành trang trại.
Cùng chủ cửa hàng thú nuôi ở Barcelona.
Ngoài ra, bốn đối tượng khác cũng bị điều tra do nghi ngờ.
Có liên quan đến hoạt động của trang trại bất hợp pháp này.
Tiếp tục những thông tin về Đại hội Thể thao ASEAN 18.
Thưa quý vị, một tin vui khá bất ngờ đã đến với người hâm mộ thể thao của nước nhà.
Như vậy là sau nhiều ngày chờ đợi thì cuối cùng.
Đoàn thể thao của Việt Nam cũng đã giành được tấm huy chương vàng đầu tiên.
Tại ASEAN năm hai nghìn.
Bất ngờ bởi không nhiều người đặt kỳ vọng vào rowing sẽ mang về tấm huy chương vàng.
Đầu tiên cho thể thao Việt Nam trong ngày thi đấu hôm nay.
Thế nhưng bốn cô gái vàng của thể thao Việt Nam đã làm được điều đó.
Ở nội dung rowing thuyền bốn nữ hạng nhẹ.
Bước vào vòng thi chung kết, bốn cô gái vàng Phạm Thị Thảo, Lương Thị Thảo.
Hồ Thị Lý, Tạ Thanh Huyền đã thi đấu xuất sắc.
Đặc biệt là trong khoảng 100 mét cuối, bốn vận động viên của Việt Nam vượt lên ngoạn mục.
Bỏ lại các đối thủ phía sau để cán đích đầu tiên với thành tích 7 phút 01 giây 11.
Hơn thuyền về nhì của Iran 3 giây 27 và hơn thuyền về thứ ba của Hàn Quốc 5 giây 11.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có được huy chương vàng ASEAN ở một môn Olympic.
Ở môn tán thủ hạng cân 56 kg ủ xu, vận động viên Bùi Trường Giang đã giành huy chương bạc.
Như vậy, với một tấm huy chương vàng Roaring và một tấm huy chương bạc của Ủ Xu.
Đã giúp đoàn thể thao Việt Nam thăng tiến mạnh trên bảng xếp hạng.
Hiện tại, đoàn Việt Nam đang xếp thứ 13 với một huy chương vàng, 4 huy chương bạc và 7 huy chương đồng.
Thưa quý vị, vòng 1/8 bóng đá nam ASEAN năm 2018 diễn ra trong 2 ngày.
Và 24 tháng 8.
Trong đó tâm điểm là Olympic Việt Nam gặp gỡ Olympic Bahrain vào lúc 19 h 30 phút ngày hôm nay.
Olympic Việt Nam đã có thành tích ấn tượng tại vòng bảng khi đã toàn thắng cả ba trận.
Ghi 6 bàn và không để lọt lưới một bàn nào.
Trong ngày thi đấu hôm nay ở môn bóng đá nam còn có 3 cặp đấu đáng chú ý khác là Olympic Iran.
Gặp Olympic Hàn Quốc vào lúc 19 h.
Trong đó hai cặp đấu diễn ra sớm hơn vào lúc 16 giờ là cuộc đối đầu giữa Olympic Palestine.
Và Olympic Syria đã kết thúc với chiến thắng 0-1 dành cho đội tuyển Syria.
Trong trận đấu cùng giờ, Olympic ở Uzbekistan và Olympic Hồng Kông Trung Quốc cũng đã kết thúc với tỷ số là 3.
Nghiêng về Olympic Uzbekistan.
Và quý vị khán giả thân mến, cũng chỉ còn khoảng nửa tiếng nữa thôi là sẽ diễn ra trận đấu được khán giả yêu bóng đá.
Trên khắp cả nước cùng mong đợi.
Đó là trận tranh tài giữa Olympic Việt Nam và Olympic Bahrain để tranh suất vào vòng tứ kết.
Trước khi bắt đầu trận đấu.

Cho những người làm chương trình, xin chúc cho huấn luyện viên Park Hang-seo và các học trò sẽ giành được chiến thắng.
Quý vị khán giả cũng đừng chuyển kênh để có thể theo dõi trận đấu giữa hai đội Olympic Việt Nam và Olympic Bahrain.
Sẽ được tiếp sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân vào lúc 19h30.
Còn bây giờ chương trình thời sự của chúng tôi cũng xin được kết thúc tại đây.
Thân ái chào tạm biệt.